Liên quan đến vụ cháy xảy ra tại Trung Kính làm 14 người tử vong và 6 người nhập viện cấp cứu.
Trao đổi với báo Sức khỏe và Đời sống, bác sĩ Bùi Hồng Giang, trưởng khoa cấp cứu.
Bệnh viện Giao thông Vận tải cho biết, các bác sĩ đang dồn lực điều trị tích cực cho cụ bà 84 tuổi.
Nặng nhất trong 6 nạn nhân. Hiện chưa thể tiên lượng được sức khỏe cụ bà.
Năm người còn lại, trong đó có một bé trai hiện tại đã tỉnh táo, sức khỏe ổn định nhưng bị sốc tâm lý.
Bác sĩ Giang cho hay, bệnh viện đã có biện pháp hỗ trợ tâm lý để ổn định điều trị cho họ.
Theo đó, dạng sáng ngày 24 tháng 5, Bệnh viện Giao thông Vận tải đã tiếp nhận 6 trường hợp nạn nhân trong vụ cháy.
Bệnh viện đã huy động y bác sĩ tập trung cứu chữa cho các bệnh nhân.
Liên quan đến vụ cháy, là một trong sáu nạn nhân thoát nạn vào viện cấp cứu, anh T 35 tuổi kể.
Gần 1 giờ sáng, khi anh đang ngủ thì nghe có tiếng nổ lớn và hô hoán.
Anh lập tức tỉnh dậy, đã thấy lửa tràn ra khắp khu phòng.
Ngay sau đó vợ chồng anh đã kiếm nhiều lớp vải thấm nước, quấn thành nhiều lớp để che miệng và mũi, rồi ở nguyên trong phòng.
Đồng thời anh cũng chấn an vợ, không được hoảng loạn.
Sau khoảng một tiếng, lực lượng cứu nạn đã tiếp cận hiện trường.
Vợ chồng anh được đưa ra ngoài và đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
học từ đâu anh
Ra ngoài đúng rồi. Đúng rồi, xong mình.
Thời gian dài mình thấy nó vơi vơi đi, lúc mà mình không chịu, mình nhó ra thì khói nó bơi lên thì mình dắt vợ mình chạy ra ngoài. Nhà mình Trong cái khoảng một tiếng mà mình sốc nước vào mũi ấy thì cái tâm trạng lúc đấy hai vợ chồng như nào? Thực ra lúc đầu tiên vợ mình khá là hoảng nhưng mình bảo.
phòng anh nằm ở cạnh cổ thang không ạ
Bình tĩnh là bà giữ và quấn thật nhiều rẻ lớp.
Nước và lau và giữ thật chặt mũi.

Mình phải quyết định đúng hay sai là ảnh hưởng đến tính mạng. Khi mình mở ra nó nổ, lửa nó trào lên.
Tuổi. Sức nóng nó rất khủng khiếp.
Mình không ra ngoài được. Để chọn vào nhà vệ sinh cách ly. Mỗi tầng là có mấy phòng anh? Có 3 đến 4 phòng gì đó. 3, 4 phòng.

Công bởi vì nó không phải là kính.
Khép kín. Nó ở bên
Nhưng mà ban công đấy.
Từ ban công đấy thì có tiếp cận được với lại các Không tiếp cận được vì bản chất là đám cháy nó xuất hiện ở dưới sân mà. Và nó làm lửa nó cao, nó cháy mọi thứ mình không tiếp cận được. Nhà đấy anh ở lâu chưa anh? Mình mới chuyển đến được khoảng 2 tháng. Vài tháng thôi ạ. Khi mình chuyển đến thì mình có quan sát để ý những cái khu vực thoát hiểm, thoát nạn, phòng cháy chữa cháy của tòa nhà đấy như thế nào không ạ? Có.
Có để ý nhưng mình không nghĩ là nó diễn ra nhanh như thế.
Mặc dù mình đã có đọc thì có bình cứu hỏa nhưng mình không nghĩ là nó chỉ diễn ra trong vòng khoảng.

mấy tầng để xe nhiều xe không ạ
tất cả xe máy để thứ tầng không ạ
Liên quan đến sự việc trên, lãnh đạo Bệnh viện Giao thông Vận tải cũng cho biết, các bệnh nhân đang được các bác sĩ theo dõi tích cực.
Hiện cũng có nhiều thi thể nạn nhân được đưa về nhà tăng lễ tại quận Cầu Giấy.
Cơ quan pháp y đang tiến hành thủ tục khám nghiệm tử thi theo quy định.
Cũng trong sáng nay ngày 24 tháng 5, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương và Bộ trưởng Bộ Y tế Đào Hồng Lan cũng đã đến Bệnh viện Giao thông Vận tải thăm hỏi động viên các nạn nhân.
Bác sĩ Bùi Tuấn Anh, giám đốc bệnh viện cũng cho biết, tính đến 9 giờ sáng nay đã có 6 nạn nhân trong vụ cháy được chuyển đến bệnh viện để cấp cứu.
Trong đó có 4 người lớn và 2 trẻ nhỏ.
Bác sĩ Tuấn Anh cho biết hiện 4 nạn nhân nằm tại khoa cấp cứu, 2 người nằm tại hồi sức tích cực.
Các bệnh nhân đang được thở oxy và chăm sóc đặc biệt, trong đó có một bệnh nhân cao tuổi, tiên lượng nặng.
Ông Tuấn Anh cho biết thêm, đối với bệnh nhân đã tử vong ngoài viện, do bệnh viện không có nhà xác nên nạn nhân đã được di chuyển đi nơi khác.
Liên quan đến công tác cấp cứu các nạn nhân trong vụ cháy, đại diện bệnh viện E cho biết, vào rạng sáng nay, kíp trực đã nhận được yêu cầu cử cán bộ y tế đến hiện trường vụ cháy.
Ngay lập tức, tổ cấp cứu ngoại viện của bệnh viện E đã đến hiện trường để hỗ trợ công tác cứu nạn cứu hộ.
Theo báo cáo của cơ quan chức năng, vụ cháy xảy ra vào dạng sáng ngày 24 tháng 5 tại quận Cầu Giấy đã làm 14 người tử vong.
Thi thể của các nạn nhân được đưa đến nhà tang lễ tại quận Cầu Giấy và bệnh viện 1.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành khám nghiệm tử thi và mời người nhà các nạn nhân đến làm thủ tục theo quy định.
Chia sẻ với phóng viên, bác sĩ cấp cứu hiện trường vụ cháy ở Trung Kính cho biết, khung cảnh quá hỗn loạn.
Bác sĩ Hoàng Phúc, 44 tuổi, trạm cấp cứu khu vực Từ Liêm.
Nhận được cuộc gọi báo cháy ở trung kính vào lúc h 50 phút ngày 24 tháng 5.
Liền đưa một kíp khẩn cấp cứu đến hiện trường.
Sau 5 phút di chuyển, xe cấp cứu của kíp bác sĩ Phúc đỗ trước ngõ 119 phố Trung Kính.
Cách mặt phố khoảng 200 mét, bên trong ngõ khói lửa đang hừng hực bốc lên.
Bụi khói nước, người chạy tới lui, cứu hỏa cứu người, tiếng la hét ở khắp nơi.
Bác sĩ Phúc nhớ lại cảm giác bàng hoàng ban đầu vào lúc ấy.
Khung cảnh quá hỗn loạn.
Là nhiều người tử vong.
Anh đã nhanh chóng lấy lại tinh thần.
Nhấc máy gọi về tổng đài 115 để yêu cầu điều thêm nhân lực đến ứng cứu.
Bác sĩ cũng nhận được thông tin từ đội cứu hộ là thời điểm cháy.
Trong nhà chủ có 7 người, nhà trọ có 17 người.
Anh ước tính như vậy có khoảng 24 nạn nhân trong vụ cháy.
Ngay lập tức, trung tâm cấp cứu 115 điều động thêm 8 ekip nữa.
Từ các trạm trung tâm Đống Đa, Thanh Trì, Hà Đông, Tây Hồ, Đông Anh.
Đến hiện trường để hỗ trợ.
Có 9 kíp cấp cứu, gần 30 nhân viên y tế đã có mặt, sẵn sàng băng ca, thuốc để hỗ trợ nạn nhân.
Lúc này, ngọn lửa đã lan sang hai ngôi nhà nằm đối diện nhau, bịt mất đường thoát nạn từ bên trong.
Theo bác sĩ Phúc, hai nạn nhân đầu tiên thoát ra ngoài, tình trạng khá tỉnh táo, tự đi lại, tự thở.
Hai người sau đó đã được bác sĩ hướng dẫn đi ra nơi thoáng khí.
Anh đã bố trí một bác sĩ khác ở ngoài theo dõi hai bệnh nhân này.
Còn bản thân anh đi sâu vào gần đám cháy hơn nữa.
Để tiếp cận các bệnh nhân gần nhất.
Sau đó, một cụ bà 84 tuổi cũng đã được đưa ra ngoài.
Tuy nhiên, cụ bà trong tình trạng khó thở nhiều, mũi miệng đầy bụi than.
Kíp cấp cứu đã nhanh chóng đánh giá tình trạng đường thở, tim mạch của bà, vệ sinh mũi miệng bằng khăn ướt, cho thở oxymax.
Sau khi kiểm tra chấn thương, bác sĩ quyết định chuyển bệnh nhân đi cấp cứu càng sớm càng tốt.
Bác sĩ Phúc kể lại trưa ngày 24 tháng 5.
Tình trạng bệnh nhân rất nặng.
Nếu chậm chế, bà có thể ngạt thở, tử vong nhanh chóng.
Bác sĩ Phúc chia sẻ với chúng tôi rằng, sau cụ bà, đội cứu hộ lần lượt đưa ra những nạn nhân khác.
Lúc này đã vài tiếng kể từ khi đám cháy bùng phát.
Mùi nhựa cháy, bụi, khí thải, khói đèn ngùn ngụt, càng nặng hơn, sộc thẳng vào mũi.
Tiếng còi cứu thương, cứu hỏa dồn dập hơn.
Tiếng khóc gọi tìm nhau của người dân khiến lúc này khung cảnh ngày càng hỗn loạn.
Thêm một người nữa, tiếng hét từ bên trong hiện trường vọng ra.
Anh Phúc và đồng nghiệp lại lao vào kiểm tra, nỗ lực hô hấp nhân tạo, sơ cứu cho đến khi bất lực buông tay.
Như vậy, đã có 14 người ra đi.
Trong đêm, 9 chiếc xe cấp cứu nối tiếp luân phiên.
Chiếc này chuyển nạn nhân đi thì chiếc khác lập tức thay thế vị trí, đưa những người xấu số vào các bệnh viện.
Đoàn xe tủa đi nhiều hướng đến các bệnh viện gần nhất.
Như bệnh viện Sanh Pôn, bệnh viện Giao thông Vận tải, Trung tâm Y tế Cầu Giấy.
Y học cổ truyền.
Tuy nhiên, thay vì vào phòng cấp cứu thì lại đi thẳng đến nhà di thể.
Bác sĩ Trần Anh Thắng, Phó Giám đốc Trung tâm cấp cứu 115 cho biết.
Đây không phải là lần đầu tiên đơn vị tổ chức cấp cứu hiện trường đám cháy.
Song tai nạn xảy ra vô cùng thương tâm, phải huy động nhiều lực lượng ứng cứu.
Các bác sĩ cấp cứu ngoại viện thường xuyên đối diện với sự sống và cái chết mỗi ngày.
Tuy nhiên, khi chứng kiến các nạn nhân tử vong hàng loạt, không tránh khỏi cảm xúc đau buồn.
Bác sĩ Phúc nói.
Nhìn nạn nhân nằm cán, trùm kín chăn đẩy ra ngoài.
Chúng tôi phải động viên nhau, nén đau thương để hoàn thành công việc.
Kíp của bác sĩ Phúc là đội cấp cứu hiện trường đến trước về sau.
Trong vụ cháy ở Trung Kính, đến khoảng 5 giờ sáng, chiếc xe cấp cứu cuối cùng cũng đã rời khỏi hiện trường.
Bác sĩ Phúc cũng đã trở về trung tâm cấp cứu 115, ngồi thẫn thở mãi ở trong phòng họp.
Rồi cập nhật tình trạng các nạn nhân may mắn sống sót để tự xoa dịu nỗi đau.
mười bốn người thiệt bệnh
Người thiệt mạng trong vụ hỏa hoạn.
Sáu người bị thương hiện tại đang cấp cứu tại bệnh viện giao thông vận tải.
Trong đó cụ bà 84 tuổi đang được bác sĩ Phúc sơ cứu tại hiện trường.
Đã được xác định bỏng hô hấp nặng, tình trạng nguy kịch, tiên lượng khó khăn.
Năm bệnh nhân còn lại đã qua cơn nguy kịch, bỏng hô hấp nhẹ hơn, bị sốc tâm lý.
Cũng đang được hỗ trợ tâm lý để ổn định sức khỏe.